Vào ngày 7 tháng 1, Bộ Y tế ban hành quyết định sửa đổi một số nội dung.
Trong đó, mẫu giấy xác nhận đã tiêm vaccine COVID-19 theo quyết định mới ban hành của Bộ Y tế.
Đã được bổ sung các thông tin về liều tiêm cơ bản, liều tiêm bổ sung và liều tiêm nhắc lại.
Khi người dân tiêm vaccine sẽ được cấp giấy xác nhận tiêm vaccine phòng covid mười chín với chi tiết các mũi tiêm.
Cụ thể, liều cơ bản với 3 mũi tiêm, liều bổ sung 1 mũi tiêm và liều nhắc lại với 3 mũi tiêm.
Và cho đến nay, Việt Nam đã tiêm được gần 157 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Trong đó tiêm mũi 1 là trên 78,1 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 70,3 triệu liều.
Tiêm mũi 3, tức là tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là hơn 8,5 triệu liều.